Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, các cơ quan chức năng của Nhật Bản vừa phát hiện nhiều lô hàng nông sản Việt Nam.
Nhiễm dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vượt ngưỡng cho phép, từ mùng 1 tháng 7 sẽ tăng mức lương cơ sở.
Đoàn kiểm tra việc điều chỉnh giá điện của Bộ Công Thương đã có ý kiến bước đầu.
Cùng những thông tin cảnh báo người tiêu dùng sẽ là nội dung của Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trong vòng 4 tháng đầu năm 2019, các cơ quan chức năng của Nhật Bản đã kiểm tra.
Và phát hiện nhiều lô hàng nông sản của Việt Nam xuất khẩu sang nước này.
Nhiễm dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vượt quá giới hạn cho phép.
Phía Nhật Bản sẽ áp lệnh kiểm tra 100% các mặt hàng cùng loại của Việt Nam.
Cục Bảo vệ Thực vật yêu cầu các nhà xuất khẩu Việt Nam phải tìm hiểu và tuân thủ đúng.
Các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm của Nhật, tránh tái diễn tình trạng vi phạm.
Gây thiệt hại về kinh tế và uy tín xuất khẩu của nông sản Việt Nam.
Mỹ đã chính thức tăng thuế từ 10% lên 25% với 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa của Trung Quốc.
Từ ngày mười tháng 5.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần cảnh giác với việc hàng Trung Quốc khi bị đánh thuế.
Sẽ lấy thị trường Việt Nam làm.

Trung Quốc sẽ có rất nhiều hàng hóa không vào được thị trường Mỹ như trước đây.
Nên sẽ tìm cách xuất khẩu thông qua thị trường nước khác, trong đó có Việt Nam để tránh thuế.
Do vậy, doanh nghiệp Việt Nam cần lưu ý sản phẩm cần có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Tránh việc bị áp thuế không đáng có.
Sau khi chuỗi cửa hàng Nhật Cường bị khám xét vào ngày 9 tháng 5.
Nhiều kênh liên lạc của Nhật Cường Mobile đồng loạt ngừng hoạt động.
Sự việc này khiến không ít khách hàng lo lắng cho số phận của những chiếc điện thoại, laptop đang bảo hành tại đây.
Giá điện thoại mua từ cửa hàng bị hạ thấp xuống hơn 1 đến 2 triệu đồng mà vẫn không có người mua.
Số hotline đã ngắt kết nối, website nhậtcường.com.vn và điện thoại di động.com báo lỗi.
Nên nhiều khách hàng không thể bảo hành được sản phẩm.
Ngày 9 tháng 5 năm 2019, Chính phủ vừa ban hành Nghị định 38/2019 NDCP.
Quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức.
Lực lượng vũ trang.
Theo Nghị định số 38/2019 NDCP, từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, mức lương cơ sở là 1.490.000 đồng một tháng.
Thay cho mức lương cũ là 1.390.000 đồng một tháng.
Mức lương cơ sở này dùng để làm căn cứ cho việc tính mức lương trong các bảng lương.
Mức phụ cấp và thực hiện các chế độ khác theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trên thị trường hiện nay đang xuất hiện loại tôm hùm đất sống.
Loại tôm này đang gây sốt vì ngon và lạ, nhưng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Loại tôm này có hiệu quả kinh tế không cao và có tập tính gây hại.
Do đó không được đưa vào danh mục được phép sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Tôm hùm đất có giá giao động từ 350.000 đến 600.000 đồng một kg.
Đang được giao bán tràn lan trên các chợ online.
Tuy nhiên, loại tôm này là động vật ngoại lai có nguy cơ gây hại mùa màng.
Đặc biệt chúng mang theo nhiều virus gây bệnh trên tôm.
Kể cả loài giun ký sinh trên động vật có vú và người.
Hiện nay nhiều cửa hàng bán lẻ không mặn mà bán xăng E5.
Thậm chí có đại lý còn bỏ hẳn trụ bơm bán xăng E5.
Và chuyển sang bán xăng A95 theo nhu cầu của khách hàng.
Chênh lệch giá xăng giữa E5 và A95 chưa đủ lớn.
Để hấp dẫn người dùng quan tâm sử dụng loại xăng này.
Mặt khác, các xe đời mới sau này đều được nhà sản xuất khuyến nghị dùng xăng A95.
Để khuyến khích người dân dùng xăng E5.
Mới đây, Bộ Công Thương đã đề xuất các cấp có thẩm quyền sửa mức thuế môi trường đối với xăng E5.
Thưa quý vị, trong nhịp sống kinh tế số trước,
Chúng tôi đã đưa tin về việc thành lập đoàn kiểm tra việc thực hiện quyết định 648 QĐ-BTC.
Về việc điều chỉnh giá bán điện của Bộ Công Thương.
Trong 3 ngày từ ngày 8 tới mùng 10 tháng 5.
Đoàn đã kiểm tra thực tế tại các đơn vị điện lực trên địa bàn các tỉnh miền Bắc và thành phố Hà Nội.
Đoàn kiểm tra đã yêu cầu cung cấp hồ sơ khách hàng để đối chiếu.
Yêu cầu các đơn vị điện lực báo cáo về công tác niêm yết công khai giá.
Việc ghi chỉ số công tơ, phúc tra chỉ số công tơ.
Đoàn đã ghi nhận về việc xem xét lại cơ cấu biểu giá bán lẻ điện 6 bậc thang.
Để đề xuất biểu giá phù hợp trình Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Quý vị có thể theo dõi qua trang web nhândântv.vn, nhịp sống kinh tế.